Tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm quốc tế thiết bị và công nghệ nông lâm ngư nghiệp năm 2019.
Do Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp tổ chức.
Được trưng bày trên diện tích 7.000 m hai, triển lãm quốc tế thiết bị và công nghệ nông lâm ngư nghiệp năm hai nghìn mười chín.
Đã thu hút sự tham gia của 150 doanh nghiệp với 200 gian hàng đến từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Có nền khoa học kỹ thuật nông nghiệp thông minh như Belarus, Bỉ, Hà Lan, Hàn Quốc, Nhật Bản, Nga, New Zealand và Thái Lan.
Cùng những thương hiệu lớn của Việt Nam trong lĩnh vực sản xuất và phân phối sản phẩm.
Tại đây, các công cụ, máy móc, công nghệ, sản phẩm, ứng dụng mới trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp.
Như máy gặt đập liên hợp, máy gieo hạt, máy thu hoạch rau củ quả, máy tưới nước tự động sẽ được trưng bày.
Để các chuyên gia, nhà khoa học và người dân có cơ hội tìm hiểu, nghiên cứu, trao đổi công nghệ.
Cũng như kinh nghiệm trong thời gian triển lãm.
Việc mà tổ chức các cái triển lãm thì giúp cho các cái nhà công nghệ nhìn nhận rõ hơn về thị trường công nghệ của sản phẩm mình.
Và xác định rõ hơn với việc là những cái điểm thiếu và hoặc là những cái điểm nổi trội của sản phẩm mình so với các sản phẩm tương đồng trên thị trường.
Để thông qua đó để tiếp tục cải tiến công nghệ và phát triển các sản phẩm.
Các cái hộ nông dân, các hợp tác xã ở các vùng miền họ đến đây họ tham quan và họ rất là tâm đắc với sản phẩm của chúng tôi.
Và chúng tôi cũng tiếp đón rất là nhiều cái trường đại học.
Ví dụ như là trường đại học của Nông Lâm Phú Thọ, hoặc là trên trường đại học Nông nghiệp 1.
Họ cũng đặt vấn đề hợp tác để trao đổi về công nghệ để có thể phát triển cái sản phẩm máy sấy này ở rất nhiều vùng miền của Tổ quốc.
Trong khuôn khổ chương trình, các hội thảo về các chủ đề như tháo gỡ vướng mắc hỗ trợ người nông dân tiếp cận với các gói ngân sách từ chính phủ.
Chia sẻ kinh nghiệm trong việc áp dụng công nghệ vào lĩnh vực chế biến nông lâm thủy sản cũng sẽ được tổ chức.
triển lãm việt nam growth day hai nghìn mười tám diễn ra từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi ba tháng mười một tại trung tâm triển lãm quốc tế ice hà nội